Dân tộc Dao, thôn Bản Pình, xã Trung Minh, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đã dày công học tập, nghiên cứu và truyền dạy lại những giá trị văn hóa đặc sắc của người Dao cho thế hệ trẻ ở địa phương, góp phần lưu giữ, quảng bá giá trị văn hóa dân tộc Dao trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Nghiên cứu, dịch sách, truyền dạy là những việc làm thường xuyên của nghệ nhân ưu tú Chu Tuần Ngân.
Trong suốt gần 40 năm qua. Sinh ra và lớn lên ở thôn Bản Pình, xã Trung Minh. Từ nhỏ ông Ngân đã được bố dạy cho chữ nôm, Dao và những nét văn hóa đặc sắc của người Dao như hát báo dung, cách thực hiện các nghi lễ như lễ cấp sắc, lễ cầu mùa.
Vì vậy bản sắc văn hóa của dân tộc Giao đã in đậm trong con người ông.
Càng nghiên cứu những cuốn sách cổ của người Dao, ông Ngân càng thấm thía những giá trị văn hóa đặc sắc mà tổ tiên để lại.
Tuy nhiên, lớp trẻ người Dao ở Trung Minh hiện.
Chỉ học tiếng phổ thông, học ngoại ngữ giỏi mà không nhớ nổi mặt chữ của tổ tiên.
Những người biết chữ Nôm, Dao như ông còn lại rất ít.
Nỗi lo thất truyền chữ Nôm Dao và văn hóa đặc sắc của người Dao khiến ông không yên lòng.
Nhìn nhận thấy vài vài năm nay thì cái văn hóa người dân tộc Dao ấy thì bị mai một dần rồi. Thế.
Các thế hệ con cháu là không.
Không muốn duy trì, không muốn học nữa.
Mỗi một dân tộc đều có một cái nét văn hóa riêng.
Nếu mà bị mai một, bây giờ mình không truyền dạy lại cho các con cháu thì sau này sẽ mất hết.
Thế thì tôi mới quyết định là tôi thì còn một tí vốn liếng.
Tức là trước đây học với bố, rồi với các thầy.
Thì bây giờ phải truyền lại cho các con cháu.
Thế tôi mới quyết định là cũng trao đổi với gia đình là cũng nhất trí là đóng bàn ghế.
Xong rồi là.
Mở lớp để truyền dạy.
Thực hiện mong muốn của mình.
Năm 2013, ông Ngân mở lớp dạy chữ nôm dao miễn phí cho người dân.
Lớp học của ông đã thu hút hơn 30 người theo học.
Ban đầu học sinh trong lớp của ông chủ yếu là con em người Dao trên địa bàn xã.
Sau đó tiếng lành đồn xa, có nhiều người ở các huyện trong tỉnh như Chiêm Hóa, Hàm Yên.
Thậm chí có người ở tận tỉnh Bắc Cạn cũng tìm về nhà ông để học chữ.
Sách học được ông Ngân dịch ra từ những cuốn sách cổ.
Thầy Ngân này mở lớp học ấy thì tôi đến học, tôi nghĩ là nghiên cứu sau này chắc là nếu mà học thành công.
Sau này sẽ giúp được nhiều người mà trong cái sách cổ đấy thì là dạy rất là nhiều nhiều điều.
Ví dụ làm người này, cách làm người này.
Xong là ví dụ trong cái sách đấy có thể là dạy mình xem ngày, xem ngày làm nhà này.
Xem ngày đám cưới này, đủ thứ, nói chung là rất là nhiều.
Ví dụ mình làm được thầy rồi thì mình sẽ giúp được nhiều người. Mình sẽ.
Truyền giảng cho nhiều người nữa.
Đến học với lớp học của thầy thì thầy rất là tốt.
Thầy là người rất là có ích, cho nên là tôi cảm thấy là học được chữ.
Học cách làm người của thầy.
Bên cạnh ngôn ngữ đặc trưng, người Dao còn có một báu vật khác.
Đó chính là hát báo dung.
Theo tiếng nói của người Dao, Báo Dung có nghĩa là ca hát.
Hát báo dung là hát dân ca của dân tộc Giao.
Phương tiện để truyền tải những tâm tư, tình cảm và ước muốn của người Dao trong cuộc sống thường ngày.
Giá trị văn hóa lớn nhất của hát báo dung chính là định hướng giáo dục con người.
Hiểu biết cội nguồn dân tộc, quê hương mình.
Để gìn giữ giá trị văn hóa dân tộc Giao.
Năm 2014, ông Ngân đã thành lập câu lạc bộ hát Báo Dung đầu tiên ở xã Trung Minh với 40 thành viên.
Năm 2015, ông tiếp tục thành lập thêm hai câu lạc bộ bảo tồn văn hóa người Dao với tổng số 80 thành viên.
Qua các buổi sinh hoạt câu lạc bộ, ông Ngân hướng dẫn cho các thành viên cách hát báo dung.
Cách múa các điệu múa truyền thống của người Dao, góp phần bảo tồn văn hóa đồng bào Dao tại địa phương. Ông rất là tâm huyết, ông đã dạy cho con cháu, ví dụ như tôi không biết hát thì ông dạy, ông rất là nhiệt tình. Ví dụ như người khác đến thì không biết hát thì ông vẫn dạy, ông dạy cho bản sắc dân tộc Dao.
Năm nay đã ngoài 70 tuổi, ông Ngân đã có gần 40 năm học tập, nghiên cứu và truyền dạy những giá trị văn hóa đặc sắc của dân tộc Dao cho thế hệ trẻ.
Với sự am hiểu và những đóng góp cho việc bảo tồn văn hóa dân tộc Giao.
Năm 2019, ông Ngân đã được nhà nước phong tặng danh hiệu nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể.
Hàng ngày tôi vẫn truyền dạy cho các cháu về những cái.
Về phong tục tập quán, những cái gì mình cảm thấy gọi là không quan trọng lắm thì cũng giảm dần.
Ví dụ như là đám cấp sắc trước đây thì làm là coi như là 3 ngày 2 đêm.
Nhưng bây giờ cũng giảm một số thủ tục.
Với lại mình có thể là cùng một lúc có thể là mình làm ghép hai cái thủ tục có thể làm cùng một lúc.
Thì bây giờ chỉ còn.
Một ngày đêm thôi.
Rồi kể cả đám ma, đám hiếu cũng thế.
Nếu mà cảm thấy không.
Những thủ tục nào không quan trọng lắm thì mình có thể gộp làm cùng một lúc hai thủ tục chẳng hạn.
Thế thì để rút được cái thời gian giúp cho gia đình người ta là về cả kinh tế.
Rồi là con người lao động giảm được cũng nhiều đấy.
Muốn là.
Con cháu cũng công việc, công tác xã hội nhưng mà cũng phải dành thời gian để học cái văn hóa của mình.
Xã Trung Minh hiện có trên 560 hộ dân, trong đó có trên 90% là đồng bào dân tộc thiểu số, chủ yếu là người Dao.
Đối với người Dao ở Trung Minh, ông Ngân không chỉ là nghệ nhân văn hóa dân tộc.
Mà còn là người uy tín trong cộng đồng.
Song song với việc truyền dạy các giá trị văn hóa, ông còn vận động người Dao ở Trung Minh.
Bỏ các hủ tục lạc hậu, sống tuân thủ pháp luật, tập trung phát triển kinh tế, xây dựng quê hương ngày thêm giàu đẹp và đổi mới.
Ngoài cái việc ông tuyên truyền cái giữ gìn bản sắc dân tộc.
Ông còn vận động bà con tích cực lao động sản xuất để làm giàu chính đáng.
Và ông là một tấm gương tích cực cho bà con người Dao nói riêng và nhân dân xã Trung Minh nói chung là để học tập và noi theo.
Đồng bào dân tộc Giao ở tỉnh Tuyên Quang hiện có khoảng trên 77.000 người, chiếm hơn 11% dân số, với 9 ngành Giao.
Mỗi ngành sống cộng cư với các dân tộc khác ở một vùng nhất định.
Theo thống kê, dân tộc Giao có 33 di sản, trong đó có rất nhiều di sản đã bị mai một.
Vì vậy, những đóng góp của ông Ngân có ý nghĩa rất lớn trong việc bảo tồn văn hóa dân tộc Dao.
Đặc biệt là hiện nay, hát báo dung và nghi lễ cấp sắc của đồng bào Dao đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Ông Chu Tuần Ngân là một trong tám.

Tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc nói chung.
Trong đó thì cụ thể là đối với người Dao.
Cái đóng góp nổi bật của ông đó là ông đã bảo tồn.

đóng góp nổi bật của ông là một trong những giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc nói chung
Con em đồng bào Dao tại địa phương.
Thì cái việc dạy chữ viết này thì chỉ không đơn giản là để cho con em đồng bào Dao địa phương biết chữ của đồng bào mình.
Thế mà cái quan trọng là qua cái quá trình học chữ ấy, thì nó sẽ dạy cho con người ta cái nhân cách, cái đạo lý làm người.
Cái hướng thiện, sống một cách tốt đẹp, tránh những cái điều ác, những cái điều xấu.
Thế và bên cạnh đó thì ông cũng rất tích cực trong cái việc là bảo tồn các cái di sản văn hóa liên quan đến cái dân ca, dân vũ của dân tộc.
Ông cũng là người tích cực đi đầu trong cái việc thành lập các câu lạc bộ để mà vận động bà con đồng bào Dao.
Đó là bảo tồn cái di sản văn hóa rất là quý, đó là cái hát báo Dung.
Nhiều năm miệt mài, nghiên cứu, dịch sách và truyền dạy văn hóa đặc sắc của dân tộc Giao cho thế hệ trẻ.
Mong muốn lớn nhất của ông Ngân là có thể vận động được cộng đồng người Dao trên địa bàn tỉnh.
Cùng bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, tạo được phong trào văn hóa văn nghệ sôi nổi, lành mạnh.
Bài trừ các hủ tục lạc hậu, mê tín, góp phần tạo nên sự phong phú, đặc sắc cho bức tranh văn hóa các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.